Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Innovation Hub, đơn vị trực thuộc Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng tập đoàn Milai của Nhật Bản đã tổ chức buổi giới thiệu về công nghệ xử lý rác thải hữu cơ.
Tái tạo năng lượng 6R của Nhật Bản.
Hội thảo giới thiệu giải pháp công nghệ với mục tiêu không phát thải CO2 trong suốt quy trình.
Từ vận chuyển đến xử lý rác thải hữu cơ.
Công nghệ cho phép giải quyết được bài toán xử lý rác hữu cơ để chuyển hóa thành điện năng.
Hoặc nhiệt năng với hiệu suất cao.
Theo đó, rác thải hữu cơ sẽ được thu gom bằng xe điện, dùng chính điện được tạo ra từ quá trình xử lý rác.
Mà xe mang về để sạc ngược lại cho xe, tạo nên một vòng khép kín năng lượng.
Hiệu quả của công nghệ này đã được kiểm chứng trong hơn 5 tháng thử nghiệm xử lý nguồn rác.
Từ chợ đầu mối nông sản Thủ Đức và mang lại hiệu quả cao.
Theo thống kê, hiện thành phố có hơn 8.000 tấn rác thải hữu cơ được xử lý mỗi ngày.
Trong đó phần lớn vẫn bằng công nghệ chôn lấp.
Điều này tạo ra nhiều hệ lụy lâu dài về môi trường, ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người dân.